Cựu thống đốc bang New Jersey, ông Chris Christie, 61 tuổi, đã nộp hồ sơ đăng ký cho chiến dịch tranh cử của mình lên cơ quan liên bang.
Qua đó chính thức tham gia cuộc đua giành đề cử của Đảng Cộng Hòa cho cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Đây là lần thứ hai ông Christie tham gia tranh cử sau nỗ lực đầu tiên không thành công vào năm 2016.
Một cố vấn của ông Christie cho biết, vị cựu thống đốc dự kiến tiến hành chiến dịch tranh cử phi truyền thống.
Tập trung cao vào truyền thông, tin tức và đối đầu trực tiếp với cựu Tổng thống Donald Trump.
Bản thân ông Christie tự tin vào khả năng của mình khi đối đầu với cựu Tổng thống Trump trong cuộc đua lần này.
Dự kiến, ông Christie sẽ bắt đầu chiến dịch tranh cử tại một buổi meeting tổ chức vào tối ngày 6 tháng 6 theo giờ địa phương ở bang New Hampshire.
Năm 2016, sau khi không giành được đề cử của Đảng Cộng Hòa, ông Christie quay sang ủng hộ ông Trump.
Và sau đó trở thành một trong những người đứng đầu nhóm chuyển giao quyền lực của cựu tổng thống.
Cựu Tổng thống Trump đã bổ nhiệm ông Christie đứng đầu một ủy ban tư vấn về tình trạng lạm dụng thuốc giảm đau opioid.